Sáng ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN WEF ASEAN 2000.
Chính thức khai mạc phiên toàn thể với chủ đề Những ưu tiên của ASEAN trong cách mạng công nghiệp 4.
Có sự tham dự của các nhà lãnh đạo ASEAN, quốc tế và WEF.
Đây là các chủ đề thời sự rất thiết thực, đáp ứng quan tâm chung của các nước ASEAN.
Với nhiều nước trên thế giới và đặc biệt với Việt Nam.
Đồng thời cũng gắn kết chặt chẽ với chủ đề của ASEAN năm nay là xây dựng một cộng đồng ASEAN tự cường sáng tạo.
Hội nghị WEF ASEAN 2018 sẽ là cơ hội rất tốt để các bên có thể gặp gỡ, chia sẻ kinh nghiệm.
Cũng như chuẩn bị tốt nhất để bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 một cách hiệu quả.
Trong phiên khai mạc sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị và lãnh đạo các nền kinh tế trên thế giới.
Đã đến dự và chia sẻ ý tưởng, chính sách với cộng đồng doanh nghiệp.
Bao gồm khoảng gần 60 phiên thảo luận, hội nghị WEF ASEAN là diễn đàn để các nhà lãnh đạo.
Và các doanh nghiệp hàng đầu thế giới và khu vực chia sẻ ý tưởng, chính sách, biện pháp về phát triển khởi nghiệp.
Tranh thủ cơ hội cũng như hợp tác giải quyết các vấn đề cách mạng công nghiệp 4 đặt ra cho các nước ASEAN và khu vực.
Đặc biệt, trong khuôn khổ hội nghị WEF ASEAN 2018 cũng sẽ diễn.
Ra hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam. Dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch WEF Borge Brende sẽ phát biểu khai mạc và đối thoại với cộng đồng doanh nghiệp.
Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018 là cơ hội để thúc đẩy các đối tác tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Các tập đoàn hàng đầu thế giới có tiềm lực tài chính, công nghệ và thị trường quan tâm tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Góp phần tích cực mở rộng thị trường, tranh thủ nguồn vốn có chất lượng, công nghệ hiện đại, phục vụ tiến trình cơ cấu lại nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng.